Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao trực tuyến các nước tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Toàn diện khu vực RCEP.
Hội nghị có sự tham dự của lãnh đạo 10 nước ASEAN và các nước Australia, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand cùng Tổng thư ký ASEAN tại các điểm cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đại dịch COVID-19 từ đầu năm 2020 đã lan đến hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thổi bùng lên những thách thức vốn tiềm ẩn trong môi trường chính trị, kinh tế, xã hội, làm suy giảm sự lưu chuyển của các luồng thương mại và đầu tư trên toàn cầu khu vực.
Trong đó có các nước tham gia đàm phán RCEP. Thủ tướng nêu rõ, cùng nhau kiên cường vượt qua khó khăn.
Từ đầu năm đến nay, chúng ta đã chứng kiến sự nỗ lực của các bên nhằm giải quyết các vấn đề đàm phán tồn đọng.
Sau 8 năm làm việc đầy khó khăn, đến hôm nay chúng ta chính thức kết thúc hoàn toàn đàm phán hiệp định RCEP.
Để có thể ký kết hiệp định nhân hội nghị ASEAN lần thứ 37 này.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới và khu vực đang gặp phải những trở lực và thách thức khó to lớn.
Không chỉ từ đại dịch Covid-19 mà còn từ sự suy giảm của thương mại quốc tế.
Việc kết thúc đàm phán hiệp định RCEP, một hiệp định thương mại tự do có quy mô lớn nhất thế giới.
Sẽ là thông điệp mạnh mẽ, khẳng định vai trò đi đầu của ASEAN.
Trong việc ủng hộ.
Hệ thống thương mại đa phương, đóng góp vào việc tạo lập cấu trúc thương mại mới ở khu vực.
Thuận lợi hóa thương mại một cách bền vững và phát triển chuỗi cung ứng đang bị gián đoạn.
Do dịch Covid-19 cũng như sự hỗ trợ quá trình hồi phục sau đại dịch.
Các cuộc đàm phán về hiệp định RCEP bắt đầu vào cuối năm 2000.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 21 ở Phnom Penh, Campuchia.
Đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa ASEAN và các nước đối tác Trung Quốc.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Australia và New Zealand.
Với trình độ phát triển kinh tế khác nhau là việc không hề dễ dàng.